Công an thành phố Hà Nội làm việc với các bị hại trong vụ lừa đảo xảy ra tại công ty đa cấp Liên kết Việt.
Tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ sập gác chứa hàng khiến ba người thương vong.
Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật thuế giá trị gia tăng, Luật thuế tiêu thụ đặc biệt và Luật quản lý thuế.
Sau khi tiếp thu chỉnh lý dự thảo, quy định về tỷ lệ tính tiền chậm nộp thuế điều chỉnh mức phạt là 0,04% một ngày.
Bởi vì nếu để ở mức phạt 0,03% sẽ thấp hơn mức lãi suất hiện hành của các ngân hàng thương mại.
Và điều này sẽ dẫn đến trường hợp doanh nghiệp cố tình chậm nộp thuế cho nhà nước.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng mức phạt như vậy là quá cao cho doanh nghiệp.
Khác với lãi tiền vay trả ngân hàng, tiền chậm nộp thuế không được tính vào chi phí.
Mà doanh nghiệp phải lấy từ lợi nhuận sau thuế với tỷ lệ 0,04% trên ngày bằng 14,6% trên năm.
Nếu quy về chi phí lãi vay trước thuế thì tương đương mức 18,25% trên năm.
Đây là mức quá cao so với sức chịu đựng của doanh nghiệp.
Trường hợp mà chây lì có tiền không đóng thuế.
Tức là anh sẽ thu hồi chứ không phải làm thế này đó.
Thì nó giúp cơ quan thuế anh lười áp dụng các biện pháp.
Cứ để là phạt cái việc mà quá hạn thu nó dễ hơn.
Thì cái này nó không hợp lý.
Tôi đề nghị là thường vụ Quốc hội, ban soạn thảo giữ nguyên trước đây đưa ra thế nào.
Thì bây giờ giữ nguyên, không nên chúng ta dung hòa lấy chia đôi như mà cái lần này sửa đổi.
Xung quanh quy định giá tính thuế tiêu thụ đặc biệt không được thấp hơn tỷ lệ 7%.
So với giá bình quân của các cơ sở kinh doanh thương mại bán ra.
Cơ sở thương mại không có quan hệ công ty mẹ, công ty con với cơ sở sản xuất.
Đại biểu tỉnh Thái Bình Đỗ Văn Vẻ cho rằng.
Nhiều loại hàng hóa chịu thuế tiêu thụ đặc biệt có đặc điểm rất khác nhau.
Nên chi phí lưu thông trong khâu bán buôn của các cơ sở thương mại đầu tiên cũng rất khác nhau.
Do vậy, việc áp dụng chung một mức trần 7% như dự thảo là rất thấp và chưa hợp lý.
Chi phí vận chuyển so với giá bán của mặt hàng bia từ nơi sản xuất.
Nơi nhập khẩu đến địa điểm bán ra của cơ sở thương mại.
Sẽ cao hơn mặt hàng ô tô, thuốc lá.
Tôi cho rằng nếu như cần phải quy định mức tỷ lệ phần trăm.
Cần có khung, ví dụ từ 3% đến 12%.
Giao cho Chính phủ căn cứ đặc điểm, tính chất của từng mặt hàng.
Để quy định mức tỷ lệ cụ thể.
Trước đó trong ngày làm việc hôm nay.
Quốc hội đã nghe báo cáo tổng kết công tác nhiệm kỳ.
Của Quốc hội khóa 13, của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ.
Chánh án Tòa án nhân dân tối cao, Viện kiểm sát nhân dân tối cao.
Và Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Văn phòng Chủ tịch nước.
Tổ chức lễ công bố và trao quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Cho đồng chí Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang dự và trao quyết định.
Dự buổi lễ có Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, đại diện các ban bộ ngành trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Và tặng hoa chúc mừng Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng Thứ trưởng Phạm Dũng.
Khẳng định đây là niềm vinh dự lớn của đồng chí Nguyễn Văn Thành và đồng chí Phạm Dũng.
Là niềm vui chung của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời cũng là sự ghi nhận, đánh giá cao của Đảng, Nhà nước.
Đối với công lao đóng góp, sự tiến bộ, trưởng thành của hai đồng chí và của lực lượng công an nhân dân.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang bày tỏ tin tưởng với vinh dự và trách nhiệm lớn lao.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và Thứ trưởng Phạm Dũng.
Cần phát huy hơn nữa năng lực, trí tuệ của mình.
Cùng với tập thể Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân anh hùng.
Giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Người làm tướng phải trí, dũng, nhân, tín, liêm, trung.
Để luôn xứng đáng là người chỉ huy tài năng, mẫu mực.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao phó.
Cùng với tập thể lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng Thứ trưởng Phạm Dũng.
Cần chủ động nắm tình hình, làm tốt công tác dự báo, tham mưu chiến lược.
Kịp thời đề ra những phương án giải quyết các tình huống hệ trọng về an ninh quốc gia.
Không để bị động bất ngờ.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Gắn với xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Tạo dựng môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng, phát triển đất nước.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Trong thời gian trước mắt, lực lượng công an nhân dân cần nỗ lực hết sức.
Để bảo vệ thành công cuộc bầu cử Quốc hội khóa 14.
và bầu cử hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một
Thay mặt các đồng chí được trao quyết định thăng cấp bậc hàm thượng tướng lần này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành phát biểu bày tỏ xúc động.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước tin tưởng giao trọng trách.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Khẳng định sẽ hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, trung thành.
Với Đảng, thường xuyên tu dưỡng phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Vì an ninh Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sự nghiệp đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Báo Nhân dân.
Đồng tổ chức hội thảo khoa học xây dựng bản lĩnh chính trị.
Cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đến dự và phát biểu khai mạc tại hội thảo.
Đồng chủ trì hội thảo có Thượng tướng Bùi Quang Bền.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Lê Quốc Khánh.
Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Dự hội thảo có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Các bộ ban ngành đoàn thể trung ương.
Đại diện lãnh đạo Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Hội đồng Lý luận Trung ương, Tạp chí Cộng sản.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định, hội thảo khoa học này.
Được tổ chức nhằm khẳng định những kết quả.
Thành tích đạt được trong công tác chính trị, tư tưởng.
Giáo dục truyền thống, lấy xây dựng bản lĩnh chính trị.
Lòng trung thành tuyệt đối với Đảng.
Là mục tiêu giáo dục, rèn luyện của cán bộ chiến sĩ công an.
Rút ra những bài học kinh nghiệm quý báu.
Phục vụ công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đồng thời có ý nghĩa giáo dục lý tưởng cách mạng.
Truyền thống anh hùng vẻ vang.
Cho toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đề nghị các đồng chí đại biểu.
Tập trung thảo luận, trao đổi về các vấn đề.
Thấm nhuần quán triệt sâu sắc nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt đối với công an nhân dân.
Bảo đảm Công an Nhân dân thật sự là lực lượng chính trị trung thành.
Tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công tác chính trị tư tưởng trong Công an Nhân dân.
Là trách nhiệm của toàn lực lượng công an nhân dân.
Trước hết là trách nhiệm các cấp ủy Đảng.
Thủ trưởng công an các cấp.
Cần phát huy vai trò chủ động, tích cực, sáng tạo.
Dám làm, dám chịu trách nhiệm của tập thể cấp ủy.
Đặc biệt là đồng chí bí thư.
Để Đảng bộ, chi bộ là chỗ dựa tin cậy về tư tưởng chính trị.
Và là hạt nhân của công tác giáo dục chính trị tư tưởng trong đơn vị. Tiếp tục đưa việc triển khai thực hiện các phong trào, cuộc vận động trong công an nhân dân.
Và việc thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Nhà nước.
Lên tầm cao mới, sâu sắc, toàn diện hơn.
Thường xuyên quan tâm, chú trọng tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu phát triển lý luận về công tác chính trị tư tưởng.
Phục vụ công tác giảng dạy, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Trong các học viện, nhà trường Công an Nhân dân.
Góp phần bổ sung hoàn thiện hệ thống lý luận công an nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trình bày nhiều tham luận đều khẳng định.
Trong suốt quá trình hơn 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân luôn trung thành tuyệt đối với Đảng, nhà nước, nhân dân.
Và chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu.
Là công cụ sắc bén để bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, chính quyền cách mạng.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của giai cấp công nhân và nhân dân lao động Việt Nam.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Bùi Quang Bền yêu cầu.
Tạp chí Công an Nhân dân phối hợp với các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng xây dựng báo cáo kết quả hội thảo.
Để báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Phục vụ cho việc lãnh đạo, chỉ đạo công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, truyền thống, đạo đức cách mạng.
Nâng cao bản lĩnh chính trị cho cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Phối hợp với báo Nhân dân lựa chọn những tham luận khoa học có chất lượng.
Để đăng tải công khai, rộng rãi, phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Trên cơ sở các báo cáo tham luận tại hội thảo.
Nghiên cứu biên tập cuốn sách.
Xây dựng bản lĩnh chính trị cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong tình hình mới.
Làm tài liệu nghiên cứu.
Tham khảo phục vụ cho lãnh đạo, chỉ huy công an các đơn vị địa phương.
Trong công tác chính trị, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đã tổ chức lễ meeting chào mừng kỷ niệm 85 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Năm thành lập Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Và gặp mặt cán bộ đoàn chủ chốt của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ qua các thời kỳ.
Cùng với tuổi trẻ cả nước, tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Các thế hệ đoàn viên thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đã có những đóng góp cống hiến quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Hiện nay, lực lượng đoàn viên thanh niên chiếm trên 50% quân số Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Có mặt trên tất cả các lĩnh vực của lực lượng cảnh vệ.
Nhiều mô hình phong trào như hoạt động xung kích làm tăng ca thêm giờ.
Ngày thứ bảy tình nguyện đã thu hút đoàn viên tham gia.
Qua đó phát huy tinh thần sung kích trong công tác, học tập, rèn luyện.
Góp phần xây dựng Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Luôn là một trong những đơn vị xuất sắc dẫn đầu trong phong trào đoàn của Bộ Công an.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức thực nghiệm hiện trường vụ giết người.
Do ba đối tượng gồm Cơ Lượng sinh năm 1996, Cơ Phong sinh năm 1990.
Và Cơ Quan sinh năm 1997, đều trú xã Tân Châu, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Gây ra tại công viên Di Linh và thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, ngày 11 tháng 1 năm 2016, anh Nguyễn Duy Nhật Tân sinh năm 1995.
Trú tại xã Liên Đầm, huyện Di Linh, cùng ba người bạn đang ngồi chơi tại công viên Di Linh.
thì bị nhóm thanh niên lạ mặt dùng tuyếp sắt gậy tấn công.
Khiến anh Tân bị thương nặng và tử vong vào ngày 13 tháng 1.
Sau hơn 2 tháng điều tra, ngày 17 tháng 8.
Năm 2016, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng xác định và tiến hành bắt khẩn cấp các nghi can nói trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận trước đó cách đây 4 năm từng có mâu thuẫn với nhóm của anh Tân.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố Cơ Lượng và Cơ Phong về tội giết người, Cơ Quang về tội không tố giác tội phạm.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Ngọc Vân, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tổ 6A, phường Nông Trang, thành phố Việt Trì.
Là giáo viên trường Trung học phổ thông Công nghiệp Việt Trì về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến nay.
Thông qua hình thức lừa đảo xin việc làm, Nguyễn Thị Ngọc Vân đã chiếm đoạt trái phép của nhiều nạn nhân.
Số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn của Nguyễn Thị Ngọc Vân là tự giới thiệu mình có mối quan hệ quen biết với lãnh đạo nhiều sở ngành nên có thể xin việc vào các cơ quan trong.
Bộ máy nhà nước trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền của các nạn nhân, Nguyễn Thị Ngọc Vân không thực hiện như cam kết.
Mà sử dụng số tiền trên vào việc tiêu xài cá nhân.
Đến nay, Vân đã hoàn toàn mất khả năng thanh toán và có dấu hiệu lẩn tránh nạn nhân.
Ngày hôm nay, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ Vũ Minh Quang và Trần Văn Tùng.
Cả hai cùng 20 tuổi để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản của nữ du khách người Nga.
Trước đó, sáng ngày 21 tháng 3, tổ hình sự đặc nhiệm công an quận 1 phát hiện hai thanh niên chạy xe máy.
Có những dấu hiệu khả nghi nên theo dõi.
Đến trước địa chỉ số 175 đường Phạm Ngũ Lão, hai đối tượng giật túi xách của nữ du khách quốc tịch Nga rồi tăng ga bỏ chạy.
Tổ hình sự đặc nhiệm tiến hành truy đuổi đến giao lộ Tôn Thất Tùng, Nguyễn Trãi, quận 1.
Thì cả hai bị khống chế, đồng thời thu giữ tăng vật là túi xách có 150 đô la Mỹ, 500.000 đồng Việt Nam.
Cùng nhiều giấy tờ liên quan được trao trả.
Cho du khách. Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin trước, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ việc liên quan đến vi phạm của công ty cổ phần liên kết sản xuất thương mại Việt Nam.
Gọi tắt là Công ty Liên kết Việt.
Ngay sau khi cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định ủy thác điều tra cho cơ quan cảnh sát điều tra công an các địa phương.
Mà công ty Liên kết Việt đặt chi nhánh đại lý.
Mỗi ngày, công an các địa phương có hàng trăm nạn nhân đến trình báo.
Khối lượng công việc mà các đơn vị đang tiếp nhận điều tra trong vụ việc này là.
Rất lớn. Ghi nhận tại một buổi làm việc của cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội.
8 giờ sáng, tại phòng làm việc của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội.
Nhiều nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt đã đến làm việc với các điều tra viên.
Trước đó, các nạn nhân này đều đã có đơn trình báo gửi tới cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà Nội.
Mình muốn tham gia mình lên khảo sát trước chứ. Rồi. Khảo sát.
Đề là công ty của Bộ Quốc phòng này.
Hỏi một người giới thiệu hay hay thì bảo vừa mua lại vừa có hoa hồng, hoa hồng gì đấy.
Thế mình bảo ừ thì thử thử xem sao. Đấy, thế là mua.
Mua mã đầu là 3 suất. Lần thứ hai tôi mua thêm là 8.
Lần thứ ba thì là mua thêm 30 mã nữa.
Trường hợp người phụ nữ này giấu chồng, giấu con để tham gia đa cấp.
Có chút ít ỏi tiền lương hưu, bà dồn hết vào đa cấp.
Điều đáng nói là.
Sau khi nhận được 1 đến 2 lần tiền hoa hồng, bà lại đi đầu tư tiếp.
Cái vòng luẩn quẩn đa cấp đã khiến bà điêu đứng.
Thế chị mua bao nhiêu mã?
Tất cả mọi người là 16 mã nhân với nhân tất cả mấy người đấy.

Lấy được bao nhiêu hoa hồng ở trong cái show đó?
Rồi. Lấy thì nó lại gạ chơi thế là cuối cùng.
Lại quay lại nộp lại.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi có mặt tại một buổi làm việc của Công an thành phố Hà Nội.
Với các bị hại của công ty Liên kết Việt.
Và đến thời điểm này thì có thể thấy là danh sách các bị hại trên địa bàn thành phố Hà Nội là rất lớn.
Và hiện nay thì Công an thành phố Hà Nội đang tích cực điều tra mở rộng.
Theo cơ quan công an thành phố Hà Nội.
Số nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt tại Hà Nội lên đến vài nghìn người.
Chủ yếu tập trung tại các huyện.
Như Phúc Thọ.
Mỗi người tham gia công ty đa cấp Liên kết Việt.
Trong điều kiện, hoàn cảnh và mức độ đầu tư khác nhau.
Tuy nhiên, với những gì mà Lê Xuân Giang và đồng bọn đưa ra.
Thì ai cũng nghĩ đây là công ty của Bộ Quốc phòng.
Và họ tham gia với niềm tin rất lớn vào uy tín của công ty này.
Thế cô ta nói như thế nào để chị tham gia vào cái công ty này?
Nói như thế nào, hướng dẫn như nào?
Đều nói rằng là đây này.
Thứ về chế.
Trên tường có những các cái ảnh của ông Giang ông ngồi.
Có những các cái vị lãnh đạo cấp cao.
Chụp cùng ông Vang.
Đúng không? Có những bằng khen.
Thế cô Thu đấy có nói công ty đấy là của Bộ Quốc phòng không?
Ai cũng nói.
Ở trong đấy.
Lúc đấy là tất cả đều nói là của Bộ Quốc phòng. Rồi.
Ngay sau khi tiếp nhận điều tra vụ án công ty đa cấp Liên kết Việt.
Công an thành phố Hà Nội đã tích cực triển khai.
Và có thể thấy khối lượng công việc hiện nay là rất lớn.
Tuy nhiên, thực tế thời gian qua.
Nhiều nạn nhân từ các tỉnh thành khác.
Cũng tìm về công an Hà Nội.
Để trình báo, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Do vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Nội lưu ý.
Nạn nhân của công ty đa cấp Liên kết Việt.
Thuộc địa bàn tỉnh thành nào.
Thì đến cơ quan công an địa phương đó.
Để trình báo và cung cấp thông tin.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan chức năng thực hiện nhiệm vụ.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến 18 giờ ngày hôm nay.
Lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Cường.
Ở số 58/11 quốc lộ 1.
Ấp Tiền Lân, xã Bà Điểm.
Để điều tra làm rõ vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Khiến ba người thương vong tại đây.
Các nhân chứng tại hiện trường cho biết.
Khoảng 15 giờ cùng ngày.
Nhiều công nhân đang bốc xếp hàng trong công ty Việt Cường.
Thì gác dỡ hàng bất ngờ sập xuống.
Nhiều thanh giàn giáo cùng dụng cụ bằng kim loại.
Đã đổ đè lên ba công nhân đang làm việc phía dưới.
Ngay sau khi xảy ra sự cố.
Những người chứng kiến đã đào bới đống đổ nát.
Đưa những người bị nạn đi cấp cứu.
Tuy nhiên, hai trong số ba nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường.
Nhiều khối sắt thép và kim loại nặng hàng tấn.
Nằm ngổn ngang dưới nền nhà kho của công ty Việt Cường.
Một phần vách ngăn bằng tôn cũng bị kéo ngã.
Trước vụ việc nghiêm trọng.
Cơ quan điều tra công an huyện Hóc Môn.
Đại diện Viện Kiểm sát cùng các đơn vị liên quan.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường để làm rõ vụ việc.
Thông tin về công tác khắc phục sửa chữa cầu Ghềnh.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Sáng nay, tại cuộc họp giữa Bộ Giao thông Vận tải.
Với các ngành liên quan.
Bộ Giao thông Vận tải đã nghe các đơn vị báo cáo.
Về kết quả khảo sát lòng sông.
Phương án trục vớt, khôi phục lại cầu.
Tổ chức lại giao thông đường thủy, đường sắt.
Bộ Giao thông Vận tải đã giao cho đơn vị thi công.
Công trình của Tổng công ty xây dựng số 1.
Huy động lực lượng đến để tiến hành trục vớt.
Thời gian huy động đến phải mất mấy ngày.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải trục vớt.
Trước ngày 2 tháng 4.
Hiện các cơ quan chức năng đang lên dự toán kinh phí.
Thứ trưởng Đông cũng đề nghị.
Trước ngày 24 tháng 3.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phải chốt được phương án cuối cùng.
Đồng thời chủ động về kỹ thuật.
Huy động nhân lực.
Để thực hiện việc điều chỉnh chạy tàu phù hợp.
Cần tiếp tục thực hiện để dựng lên hình 3D.
Để xác định phương án tháo dỡ phù hợp.
Đảm bảo an toàn và báo cáo kết quả.
Cho Bộ Giao thông Vận tải.
Liên quan đến tiến độ phá dỡ diện tích vi phạm.
Tại nhà 8B Lê Trực.
Theo quyết định cưỡng chế của Ủy ban nhân dân.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đại diện đội thanh tra xây dựng quận Ba Đình cho biết.
Đang duy trì khối lượng phá dỡ.
Đến 40 m hai một ngày.
Theo đại diện đội thanh tra xây dựng quận Ba Đình.
Trong những ngày đầu tổ chức thực hiện quyết định cưỡng chế.
Tốc độ phá dỡ gặp một số khó khăn.
Do hệ thống thang vận của công trình bị hỏng.
Sau khi phát hiện sự cố.
Ủy ban nhân dân phường Điện Biên và đội thanh tra.
Đã yêu cầu chủ đầu tư nhanh chóng khắc phục.
Để tiết kiệm thời gian.
Ủy ban nhân dân phường Điện Biên và đội thanh tra xây dựng.
Thống nhất chọn công ty Hải Anh Phát.
Đơn vị chủ đầu tư thuê tự phá dỡ.
Thực hiện theo phương án tự phá dỡ.
Do chính công ty cổ phần May Lê Trực xây dựng.
Và được các cơ quan chuyên môn thẩm định kỹ lưỡng.
Cùng chung quan điểm.
Đại diện thanh tra Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định.
Sẽ đề nghị Ủy ban Nhân dân quận Ba Đình.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường Điện Biên.
Và đội thanh tra xây dựng giám sát.
Tiến độ phá dỡ diện tích vi phạm.
Theo kết luận của thanh tra thành phố.
Kiên quyết xử lý vi phạm theo đúng chỉ đạo của thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Công tác khắc phục hậu quả, hỗ trợ các nạn nhân.
Trong vụ nổ tại khu đô thị Văn Phú.
Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và kết quả công tác tổ chức và quản lý.
Lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trên địa bàn thành phố.
Đó là một trong những nội dung chính.
Trong cuộc giao ban báo chí.
Do Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay.
Vụ nổ tại khu đô thị Văn Phú.
Hà Đông, Hà Nội.
Đã xảy ra được 3 ngày.
Cho đến thời điểm này đã có 4 người tử vong.
4 người bị thương đang được điều trị tại các bệnh viện.
Liên quan đến vụ việc này.
Đại diện Thành ủy Hà Nội cho biết.
Đây là một cái vụ mà.
Nó là do.
Sơ suất của một cái.
Người mà làm cái việc mà.
Thu gom phế thải.
Xong là chắc là.
Cắt thế nào đấy để xử lý.
Trước khi mang đi bán.
Hiện tại thì các ngành chức năng.
Của thành phố đang tích cực vào cuộc.
Để giải quyết những cái hậu quả.
Liên quan đến công tác tổ chức và quản lý lễ hội.
Theo đại diện một số cơ quan báo chí.
Việc tổ chức ban đầu là tốt.
Nhưng càng thời gian sau, công tác này.
Lại càng buông lỏng, dẫn đến tình trạng.
Lại tiếp tục tái diễn các hình ảnh không đẹp.
Khi tổ chức lễ hội.
Đặc biệt, việc thu phí đền Quán Thánh.
Đã diễn ra nhiều năm nay.
Như cơ quan quản lý nhà nước.
Vẫn chưa có các biện pháp chấn chỉnh thực trạng này.
Về vấn đề này, đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Sẽ trả lời các cơ quan báo chí.
Bằng văn bản trong thời gian sớm nhất.
Cũng tại buổi họp báo.
Nhiều phóng viên các cơ quan báo chí.
Đã có những câu hỏi liên quan đến việc vừa qua.
Chủ đầu tư tòa nhà 8B Lê Trực.
Có văn bản gửi Chính phủ và Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Xin được đổi hình thức xử lý.
Thay vì phá dỡ toàn bộ diện tích sai phạm.
Việc xử lý các cán bộ bao che.
Xử lý các lò gạch trái phép tại huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện lãnh đạo ban tuyên giáo.
Không đề cập đến các vấn đề trên.